Tại buổi họp báo thông báo về kết quả quan trọng của Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 AM 52.
Và các hội nghị liên quan diễn ra trong tuần qua, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã cho biết.
Các hội nghị đã thảo luận và đưa ra nhiều giải pháp tổng thể với mục tiêu giúp ASEAN trở thành một không gian kinh tế rộng lớn hơn, quy mô hơn.
Đồng thời mang tính gắn kết chặt chẽ và đủ vững mạnh, làm điểm tựa cho các nước ASEAN sở hữu vị thế cạnh tranh thuận lợi.
So với các nền kinh tế trong khu vực cũng như trên phạm vi toàn cầu.
Kết quả quan trọng nhất đạt được tại hội nghị AM 52 lần này đối với Việt Nam là việc các bộ trưởng thống nhất tiếp tục thúc đẩy.
Việc thực hiện các sáng kiến, ưu tiên kinh tế do Việt Nam đưa ra cho năm chủ tịch.
Trong đó có hai sáng kiến đã được hoàn tất là sáng kiến về chỉ số hội nhập ASEAN và tài liệu tham chiếu về kết nối các trung tâm đổi mới sáng tạo ASEAN.
Một sáng kiến còn lại vẫn đang được ASEAN nỗ lực triển khai theo đúng lộ trình.
Dự kiến hoàn thành vào cuối năm nay. Các nước ASEAN đã thống nhất hướng xử lý vấn đề thông qua biểu thuế nhập khẩu.
Thực hiện hiệp định ATIGA, chuyển đổi từ danh mục hàng hóa ASEAN bản 2012 sang bản 2017 của Việt Nam.
Hoàn thành thủ tục chuẩn bị ký kết thỏa thuận, thừa nhận lẫn nhau đối với chứng nhận kiểu loại cho sản phẩm xe cơ giới trong ASEAN.
Thống nhất thực thi cơ chế tự chứng nhận xuất xứ hàng hóa ASEAN.
Từ ngày 20 tháng 9. Các bộ trưởng kinh tế ASEAN thống nhất định hướng ưu tiên cho việc ký kết hiệp định RCEP vào cuối năm nay.
Các thành viên RCEP tạo điều kiện thuận lợi để Ấn Độ tiếp tục tham gia ký kết RCEP.
Các mục tiêu của các lãnh đạo RCEP vào cuối năm ngoái ở hội nghị thượng đỉnh Bangkok sẽ tiếp tục được thực hiện theo đúng lộ trình.